Chúng tôi đã nhiều lần đề cập đến tình trạng các thiết bị y tế tại tỉnh Bắc Kạn được đầu tư nhiều năm với một số tiền rất lớn nhưng chưa một lần được đưa vào sử dụng.
Điều đáng nói là các thiết bị y tế nằm đắp chiếu không chỉ ở các trạm y tế cấp xã mà ngay cả các trung tâm y tế cấp huyện và bệnh viện đa khoa cấp tỉnh cũng xảy ra tình trạng này.
Với một tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn, nhu cầu khám chữa bệnh của người dân thì rất lớn. Thế nhưng nhiều bệnh nhân đã phải vất vả chuyển viện lên tuyến trên để có thể khám và chữa bệnh.
Thực tế này thì đã tồn tại nhiều năm, nhưng mà đến nay thì ngành y tế tỉnh Bắc Kạn vẫn loay hoay chưa có hướng giải quyết.
Năm 2014, từ hai dự án cấp thiết bị y tế cho tuyến xã, tỉnh Bắc Kạn được cấp hơn 25 máy siêu âm và một số máy điện tim khác.
Số thiết bị này được phân bổ về một số trạm y tế ở tất cả các địa phương của tỉnh.
Tuy nhiên, nhiều thiết bị này chưa phát huy được hiệu quả, một số không được khai thác, sử dụng.
Qua tìm hiểu, nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do thiếu bác sĩ được đào tạo để.
Năm 2014, toàn tỉnh đã đào tạo được 61 bác sĩ để sử dụng số máy siêu âm đã được cấp.
Tuy nhiên sau này, một số bác sĩ luân chuyển công tác nên nhiều trạm y tế có máy nhưng không có người đủ chuyên môn để khai thác sử dụng.